Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày.
Từ ngày 29 tháng 4 đến hết ngày hai tháng 5.
Nhưng từ ngày 28 tháng 4, tình trạng đông đúc chen lấn đã xuất hiện tại các bến xe.
Trong ngày hôm nay ngày 29 tháng 4, hàng vạn người dân đang công tác và sinh sống tại thủ đô.
Đã đổ về các bến xe lớn như Mỹ Đình, Giáp Bát, Nước Ngầm để bắt xe khách về quê dịp nghỉ lễ.
Do kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày.
Nên nhiều người dân sống và làm việc tại thủ đô đã lựa chọn về quê nghỉ lễ hoặc đi du lịch.
Chính vì thế, lượng khách đổ về các bến xe lớn như nước ngầm, Giáp Bát, Mỹ Đình tăng đột biến trong ngày 28 và 29 tháng 4.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, mới đầu giờ chiều ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ.
Nhưng tại các điểm bán vé trong bến xe nước ngầm, Giáp Bát đều chật kín, dòng người chen lấn để mua vé xe về quê.
Bên cạnh những người ra sớm xếp hàng đã mua được vé thì còn có rất nhiều người đã phải chịu cảnh không mua được vé.
Từ 2 hôm thì em có đặt xe trước đấy nhưng mà do lượng khách về trong dịp lễ khá là đông.
Nên em không thể nào mà đặt được xe đến bây giờ, thời điểm bây giờ thì em mới đang ra bắt xe để về.
Thì không biết là xe bây giờ có đủ để cho em về.
Mình đến đây từ sáng rồi nhưng mà bắt xe mãi không được, mà trong bến thì rất là đông.
Mình cảm thấy rất là cái bắt xe rất là khó về quê đấy.
Mình rất là mong mỏi về quê rồi nhưng mà đến giờ vẫn chưa bắt được xe, mình rất là mệt mỏi.

Cuối ngày, lượng người đổ về các bến xe ngày một đông.
Phía trong các nhà xe, nhân viên tất bật sắp xếp hành khách để xuất bến đúng giờ quy định.
Hầu hết các xe rời bến đều trong tình trạng chật kín khách.
Các bến xe trên địa bàn Hà Nội đã huy động 100% quân số làm việc trong những ngày cao điểm.
Tăng cường công tác điều hành, đặc biệt là tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng ngoài bến xe.
Để điều hành phân luồng giao thông, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, tránh xảy ra va chạm và ùn tắc giao thông.